Kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên trong đêm nay tại các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 70 mm. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, mưa giảm và có nắng gián đoạn trên cả hai khu vực với mức nhiệt độ trưa chiều mai tại Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ, còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, chỉ một vài nơi cao hơn.
Tại Trung Bộ, do rãnh áp thấp di chuyển xuống nên từ đêm nay tại phần Trung và Nam Trung Bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa có thể phổ biến từ 20 đến 40 mm. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên nền nhiệt tại miền Trung không quá cao, hầu khắp đều không vượt quá ngưỡng 33 độ.
Trở ra Bắc Bộ.
Từ đêm qua đến sáng nay, mưa rông tại đây đã giảm đáng kể.
Và trong đêm nay cũng như là ngày mai, tại đây vẫn phổ biến là ít mưa, ngày có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ, chỉ một vài nơi cao hơn.
Đến với thời tiết biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Vẫn phổ biến có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo giao động trong.

Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm có lúc có mưa, ngày nắng gián đoạn.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 23 đến 32 độ.